Trong những ngày tới đây, đề ra nhiều điểm mới trong chế độ lương, phụ cấp đối với công chức viên chức và lực lượng vũ trang.
Thay đổi lớn nhất trong nội dung cải cách của đề án này là ban hành hệ thống bảng lương mới đối với khu vực công.
Theo vị trí việc làm, chức danh và chức vụ lãnh đạo trên cơ sở điều chỉnh tăng mức lương thấp nhất.
Và mở rộng quan hệ tiền lương tiệm cận với khu vực thị trường.
Bên cạnh đó, hệ thống bảng lương mới sẽ được quy định bằng số tiền tuyệt đối.
Thay vì quy định hệ số lương nhân với mức lương cơ sở.
Đáng chú ý, thay vì 7 bảng lương như hiện tại, hệ thống bảng lương mới sẽ rút gọn chỉ còn 5 bảng lương.
Gồm 2 bảng lương cho công chức viên chức và 3 bảng lương đối với lực lượng vũ trang.